Phong trào Hamas xác nhận lực lượng này đã bàn giao 13 con tin Israel, trong đó có 9 trẻ em, 3 công dân Thái Lan và một người Nga, cho Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế ICRC.
Trong khi đó, quân đội Israel IDF thông báo 14 con tin Israel và 3 công dân nước ngoài đã được bàn giao cho Hội Chữ thập đỏ ở dải Gaza trong ngày 26 tháng 11, giữa lúc đợt trao đổi con tin và tù nhân thứ ba đang diễn ra.
Từ Doha, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Qatar cho biết 39 người Palestine bị Israel giam giữ cũng được trả tự do trong ngày 26 tháng 11.
Theo các điều khoản của thỏa thuận ngừng bắn kéo dài 4 ngày, Hamas sẽ trả tự do cho 50 người Israel mà lực lượng này đã bắt làm con tin.
Hôm 7 tháng 10. Đổi lại, Israel sẽ thả 150 tù nhân Palestine khỏi các nhà tù ở Israel, bao gồm cả phụ nữ và thanh thiếu niên.
Trong khi đó, Nhà Trắng vừa ra thông cáo cho biết trong cuộc điện đàm ngày 26 tháng 11, Tổng thống Mỹ Joe Biden.
Và Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã nhất trí tiếp tục nỗ lực để tất cả các con tin đều được trả tự do.
Về phần mình, Thủ tướng Netanyahu tuyên bố Israel sẽ nối lại toàn bộ chiến dịch quân sự ở Gaza ngay khi lệnh ngừng bắn tạm thời kết thúc.
Tuy nhiên, ông cũng cam kết sẽ hoan nghênh kết quả kéo dài lệnh ngừng bắn.
Trên cơ sở cứ có thêm 10 con tin được trả tự do so với giao ước ban đầu là 50 người, thì lệnh ngừng bắn sẽ được kéo dài thêm một ngày.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ thông báo Ankara và Tehran đã nhất trí tiếp tục nỗ lực chung nhằm thiết lập lệnh ngừng bắn lâu dài ở dải Gaza.
Thông báo được đưa ra sau cuộc điện đàm giữa Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan với người đồng cấp Iran Ebrahim Raisi.
Nêu rõ hai bên đã thảo luận về những hành động tấn công của Israel nhằm vào dải Gaza.
Tình hình hỗ trợ nhân đạo cho người Palestine và những biện pháp khả thi để đạt được lệnh ngừng bắn lâu dài trong khu vực.
Theo thông báo trên, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ đã nhấn mạnh.
Sự cần thiết phải có được lập trường thống nhất của thế giới Hồi giáo, đặc biệt là Thổ Nhĩ Kỳ và Iran.
Phản đối những hành động của Israel trên các vùng lãnh thổ của Palestine.
Tổng thống Erdogan tuyên bố Thổ Nhĩ Kỳ và Iran sẽ tiếp tục nỗ lực chung để biến thỏa thuận ngừng bắn hiện nay trở thành vĩnh viễn.
và đạt được nền hòa bình lâu dài.
Không. Ngoài ra, hai nhà lãnh đạo còn thảo luận về các công tác chuẩn bị cho chuyến thăm của Tổng thống Raisi đến Thổ Nhĩ Kỳ trong thời gian tới.
Trong khi đó, hãng thông tấn chính thức IRNA của Iran dẫn lời tư lệnh các lực lượng vũ trang nước này tuyên bố.
Quân đội Iran sẵn sàng hỗ trợ y tế cho người dân ở Gaza.
Mỹ, Hàn Quốc và Nhật Bản hôm qua đã cùng nhau tiến hành cuộc tập trận hải quân ở vùng biển phía nam bán đảo Triều Tiên.
Cuộc tập trận diễn ra một ngày sau khi Bình Nhưỡng tuyên bố vệ tinh trinh sát của nước này đã chụp được ảnh các căn cứ của quân đội Mỹ ở Hàn Quốc.
Và một số khí tài quân sự khác.
Cuộc tập trận lần này có sự tham gia của tàu sân bay chạy bằng năng lượng hạt nhân USS Carl Vinson của Mỹ.
Ngoài ra còn có các tàu khu trục được trang bị hệ thống chiến đấu Aegis của Hải quân Hàn Quốc và các tàu khu trục lớp Murasame của lực lượng phòng vệ hàng hải Nhật Bản.
Theo phía Hàn Quốc, cuộc tập trận được tổ chức nhằm tăng cường năng lực chung và tư thế phòng thủ phối hợp ba bên trước mối đe dọa hạt nhân và tên lửa ngày càng gia tăng trong khu vực.
Trước đó, hồi đầu tháng này, Bộ trưởng Quốc phòng ba nước đã nhất trí xây dựng kế hoạch tập trận chung trong nhiều năm và mở rộng phạm vi cuộc tập trận.
Chính phủ Sierra Leone hôm qua đã ban bố lệnh giới nghiêm toàn quốc sau khi một nhóm đối tượng chưa xác định danh tính tấn công kho vũ khí quân sự ở thủ đô Freetown.
Thông báo từ chính phủ Sierra Leone nêu rõ lực lượng chức năng nước này đã đẩy lùi nhóm đối tượng.
Tìm cách xâm nhập kho vũ khí tại doanh trại quân đội ở quận Wilberforce, thành phố Freetown và hiện.
Lực lượng an ninh đã kiểm soát tình hình. Lệnh giới nghiêm được ban bố và có hiệu lực ngay lập tức trên toàn quốc để phục vụ công tác truy bắt các nghi phạm.
Hiện chưa có thông tin về thủ phạm hay động cơ thực hiện vụ tấn công.
Chính phủ Sierra Leone kêu gọi người dân nên ở trong nhà.
Cũng trong ngày 26 tháng 11, cơ quan hàng không dân sự Sierra Leone đã yêu cầu các hãng hàng không điều chỉnh lịch trình bay sau khi nước này ban hành lệnh giới nghiêm trên toàn quốc.
Giới chức hàng không yêu cầu các hãng sắp xếp để hành khách có thể đi chuyến bay gần nhất.
Sau khi lệnh giới nghiêm được dỡ bỏ.
Thủ tướng mới của New Zealand Christopher Luxon đã tuyên thệ nhậm chức, trở thành thủ tướng thứ 42 của nước này.
Sau khi ba đảng đã đạt được thỏa thuận để thành lập một chính phủ liên minh.
Thông báo chung của ba đảng nêu rõ, ngoài ông Christopher Luxon đảm nhiệm cương vị thủ tướng, lãnh đạo đảng New Zealand.

Sẽ nắm cương vị ngoại trưởng, toàn quyền New Zealand Cindy.

Nguyên thủ quốc gia tại New Zealand đã công nhận lãnh đạo Đảng Quốc gia Christopher Luxon là thủ tướng thứ 42 của nước này.
Cùng với các bộ trưởng trong nội các của ông.
Trong khi đó, Quốc hội nước này cũng dự kiến sẽ họp vào tuần tới để xúc tiến thảo luận về những chính sách mới.
Bao gồm nhiệm vụ mới của Ngân hàng Trung ương và dỡ bỏ lệnh cấm về thăm dò dầu khí.
Trước đó, ngày 24 tháng 11, Đảng Quốc gia đã cùng Đảng ACT cánh hữu và Đảng New Zealand First ký thỏa thuận thành lập chính phủ liên minh.
trong một phát biểu với giới truyền thông ngày hai mươi bảy tháng mười một
Ông Luxon bày tỏ đã sẵn sàng thực hiện chức trách của người đứng đầu chính phủ và có mục tiêu rõ ràng cho những chính sách trong 3 năm tới.
Bản tin tiếp tục với những thông tin quốc tế đáng chú ý khác.
Các biện pháp kiểm soát nhập cư mới của chính phủ Đức đang phát huy tác dụng khi kể từ ngày 16 tháng 10.
Mỗi ngày chỉ có chưa tới 300 lượt vượt biên trái phép vào Đức, giảm mạnh so với mức trước đó.
Cảnh sát Đức ghi nhận số người nhập cảnh trái phép vào Đức qua biên giới với Ba Lan, Cộng hòa Séc và Thụy Sĩ đã giảm 40%.
Kể từ khi Đức áp dụng các biện pháp kiểm soát mới hồi tháng trước.
Số liệu thống kê của cảnh sát Đức cho thấy, kể từ ngày 16 tháng 10.
Mỗi ngày chỉ có chưa tới 300 lượt vượt biên trái phép vào Đức so với mức khoảng 700 trường hợp mỗi ngày.
Trong khoảng thời gian 30 ngày trước khi các biện pháp kiểm soát mới được áp dụng.
Bộ trưởng Nội vụ Đức tháng trước đã thông báo cho Ủy ban châu Âu EC, cơ quan điều hành của EU.
Rằng Đức đang áp dụng các biện pháp kiểm soát tại biên giới với ba nước nói trên.
Tuy nhiên, cảnh sát cũng cho rằng số ca nhập cảnh trái phép vào Đức giảm một phần.
Cũng nhờ các biện pháp kiểm soát biên giới mới của Serbia tại biên giới của nước này với Hungary.
Vì nhiều người vượt biên trái phép đã chọn con đường vào EU này để tới Đức.
Thủ tướng Malaysia Anwar Ibrahim tuyên bố từ ngày 1 tháng 12 tới.
Nước này sẽ áp dụng chế độ miễn thị thực nhập cảnh 30 ngày cho du khách đến từ Trung Đông.
Thổ Nhĩ Kỳ, Jordani, Trung Quốc và Ấn Độ.
Tuyên bố được Thủ tướng Anwar, đồng thời là Chủ tịch Đảng Công lý Nhân dân PKR.
Đưa ra trong bài phát biểu tại Đại hội toàn quốc đảng PKR năm 2023.
Nhà lãnh đạo Malaysia nêu rõ, mặc dù miễn thị thực nhập cảnh nhưng vẫn có những trường hợp ngoại lệ.
Đó là phải kiểm tra an ninh kỹ đối với các đối tượng từng có hành vi phạm tội hoặc bạo lực trong quá khứ.
Trong khi đó, theo thông báo của đảng PKR, chính sách miễn thị thực 30 ngày hiện đã được áp dụng.
Với các quốc gia Trung Đông, Thổ Nhĩ Kỳ và Jordani, Trung Quốc và Ấn Độ được thêm vào danh sách trong đợt mở rộng sắp tới.
Giới phân tích nhận định động thái này của Malaysia nhằm thu hút mục tiêu 25 triệu du khách quốc tế trong thời gian tới.
Thưa quý vị, Cuba nổi tiếng với những vũ điệu mang đậm phong cách Latin như mambo, rumba, salsa.
Tuy nhiên gần đây, những vũ điệu hiện đại từ nhiều nước khác xuất hiện ngày càng nhiều và có phần lấn át các vũ điệu truyền thống.
Trong nỗ lực bảo tồn và phát huy hơn nữa những di sản văn hóa, nhiều bậc cha mẹ ở thủ đô La Habana của Cuba.
Đã đưa con của họ đến lớp học những vũ điệu truyền thống.
Nội dung này sẽ đến trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Đây là quán rượu Tropicana nổi tiếng ở thủ đô La Habana.
Ở đây nổi tiếng là một trong những tàn tích cuối cùng của Habana trước cách mạng.
Nơi đây thu hút khách du lịch trong và ngoài nước bởi những màn trình diễn vũ điệu truyền thống của người Cuba rất đặc sắc.
Với những chiếc váy lông vũ sequin lấp lánh và các vũ công xinh đẹp.
Tropicana đặt ra tiêu chuẩn cho các buổi biểu diễn tương tự nhằm quảng bá âm nhạc và thẩm mỹ Latin.
Tuy nhiên gần đây, cùng với sự phổ biến của Internet.
Những vũ điệu hiện đại từ các nền văn hóa khác đang dần xâm nhập vào đời sống văn hóa của người Cuba.
Khiến thế hệ trẻ Cuba đang dần lãng quên vũ điệu truyền thống.
Khiến cho những người có tình yêu đặc biệt với các giá trị văn hóa truyền thống như ông Juan Armando Perez.
Người chịu trách nhiệm về nghệ thuật ở quán rượu Tropicana cảm thấy rất lo lắng.
Hoạt động thu hút nhất ở quán Tropicana là những giai điệu âm nhạc và vũ điệu của người Cuba.
Hàng đêm, chúng tôi luôn tìm cách để duy trì màn trình diễn các điệu múa truyền thống.
Cũng như những di sản văn hóa lâu đời của người dân Cuba.
Trong nỗ lực gìn giữ những di sản văn hóa, trong đó có các điệu múa.
Giới chức địa phương và nhiều cá nhân đã triển khai dự án Espejo với việc mở những lớp dạy múa truyền thống.
Chính quyền thành phố đang hỗ trợ dự án bằng cách cung cấp miễn phí không gian tập.
Đây là thời điểm rất khó khăn, nhưng chúng tôi không thể chỉ tập trung vào những thứ ngắn hạn.
Mà vẫn phải bảo tồn những giá trị văn hóa để cho dù có chuyện gì xảy ra.
Thì chúng tôi vẫn là những người Cuba thực sự.
Với bản sắc riêng của mình.
Được thành lập cách đây 3 năm, lớp dạy múa truyền thống do chị Kareli Noa hướng dẫn.
Sẽ dạy các bé gái cách biểu diễn điệu nhảy Cuba từ 4 tuổi, 3 lần một tuần.
Các lớp học diễn ra ở ngoại ô Havana, dạy nhảy flamenco và các điệu nhảy truyền thống khác của Cuba.
Những lớp học múa như thế này đóng vai trò rất quan trọng trong việc gìn giữ di sản văn hóa truyền thống của người Cuba.
Khi luyện tập múa ở đây, chúng tôi quên hết những khó khăn của cuộc sống bên ngoài khung cửa.
Chúng tôi cảm thấy rất vui vẻ với những bài múa.
Nhiều bậc cha mẹ đã cho con theo học múa tại những lớp học như thế này.
Nhằm giúp các em nuôi hy vọng trở thành những vũ công chuyên nghiệp.
Và điều quan trọng hơn là gìn giữ và lưu truyền di sản văn hóa của người Cuba cho các thế hệ tương lai.
Tôi cho rằng dự án dạy múa này sẽ ươm mầm tương lai cho con gái của tôi.
Qua việc rèn luyện các bài múa, cháu phát triển nhiều kỹ năng. Tôi sẽ rất.
Ủng hộ nếu cháu mong ước trở thành một vũ công chuyên nghiệp.
Việc nhảy múa các vũ điệu truyền thống là một phần của đời sống tinh thần.
Nhờ có các điệu múa mà tinh thần của mọi người trở nên vui vẻ hơn.
Phụ huynh phải trả học phí 700 peso Cuba, tương đương với 700.000 Việt Nam đồng mỗi tháng.
Chưa bao gồm dụng cụ tập luyện và trang phục.
Một số tiền đáng kể với các gia đình nghèo trong cuộc khủng hoảng kinh tế hiện nay.
khi nhiều người dân cuba không có thể trả học phí bảy trăm linh pesos cuba
Tuy nhiên, các phụ huynh vẫn tin rằng số tiền chi cho các lớp học khiêu vũ là xứng đáng.
Khi ca hát và khiêu vũ là một phần bản sắc dân tộc của họ.